Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 239 về việc giao kế hoạch vốn tín dụng đầu tư phát triển của nhà nước.
Năm 2019 cho Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo kế hoạch năm 2019, tỷ lệ tăng trưởng dư nợ tín dụng của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
So với năm 2018 là 8%, tương ứng khoảng 13.200 tỷ đồng.
Như vậy, cùng với nguồn vốn cấp của các chương trình tín dụng từ ngân sách trung ương.
Và nguồn vốn nhận ủy thác từ ngân sách địa phương, tổng tăng trưởng dư nợ tín dụng năm 2019.
Đạt khoảng 16.200 tỷ đồng, đưa tổng dư nợ các chương trình tín dụng chính sách.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội đến ngày 31 tháng 12 năm 2019 đạt khoảng 204 tỷ đồng.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, tổng nguồn vốn tín dụng chính sách đạt trên 194.400 tỷ đồng.
Tăng hơn 19 tỷ đồng so với năm 2017, với gần 6,7 triệu hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách đang được vay vốn.
Trong đó dư nợ tín dụng thực hiện theo kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao đạt trên 165.000 tỷ đồng.
Tăng gần 13 tỷ đồng, hoàn thành 100% kế hoạch.